Hiện nay diện tích nuôi tôm càng xanh trên ruộng lúa của huyện Thới Bình đạt gần 12.000 hectare.
Tăng khoảng 4.000 hectare so với năm 2017.
Đây được xem là năm có diện tích nuôi tăng đột biến.
Khiến mối lo ngại về điệp khúc được mùa mất giá lại tái diễn.
Mô hình nuôi sen canh tôm càng xanh trên ruộng lúa ở đồng đất Thới Bình.
Hiện đã phát triển rải rác ở một số huyện khác như U Minh, Trần Văn Thời, Cái Nước.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Thới Bình đánh giá.
Mô hình sen canh tôm càng xanh trên ruộng lúa được xem là mô hình hiệu quả.
Ổn định và bền vững hiện nay.
Vụ thả nuôi năm nay, địa phương cùng với trường Đại học Cần Thơ.
Phối hợp tổ chức thực hiện thí điểm mô hình nuôi tôm càng xanh trên ruộng lúa.
Với hình thức cho ăn dặm, với quy mô 12 hectare cho 12 hộ dân ở ấp 3 và ấp 9 xã Thới Bình.
Mỗi hộ tham gia được trường Đại học Cần Thơ hỗ trợ 100% con giống.
Chi phí cải tạo ao đầm và thức ăn cho tôm.
Ngoài ra, chương trình khuyến nông trung ương đã triển khai mô hình nuôi tôm càng xanh lúa.
Tại xã Trí Lực, huyện Thới Bình với quy mô 20 ha trên 15 hộ tham gia.
Theo đánh giá, hiện tôm nuôi được khoảng 120 đến 130 ngày tuổi.
Phát triển tốt và trọng lượng đạt khoảng từ 30 đến 40 con một kg.
Tuy nhiên, vấn đề hiện nay chính là đầu ra ổn định cho con tôm vẫn còn là câu hỏi lớn chưa có lời giải.
Hiện nay, dù chưa bước vào vụ thu hoạch đồng loạt.
Nhưng giá tôm càng xanh cũng chỉ từ 100.000 đồng đến 110.000 đồng một kg.
Với mức giá này, dù nông dân vẫn có lợi nhuận.
Nhưng vẫn lo ngại khi bước vào chính vụ thu hoạch thì giá sẽ còn giảm hơn.